Tại Hà Nội, Hội đồng Công tác Quần chúng Trung ương đã tổ chức hội nghị lần thứ 9 để nghe báo cáo về tình hình đời sống nhân dân.
Việc thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và tiếp tục phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến tháng 6, có 7,8 triệu người lao động bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch bệnh.
Số lao động bị mất việc làm khoảng 1,4 triệu người.
Nhiều doanh nghiệp lên kế hoạch giảm số lượng người lao động trong một vài tháng tới.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, phân tích các vấn đề cần tháo gỡ của đời sống người dân, người lao động.
Đề xuất các giải pháp cải thiện đời sống và phát triển kinh tế.
Cũng như xác định nhiệm vụ 6 tháng cuối năm trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.